Chuyển sang những tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, mới đây Quảng Châu trở thành đô thị lớn tiếp theo của Trung Quốc.
Bị phong tỏa nghiêm ngặt với người ngoại tỉnh nhằm kiểm soát đà lây lan của dịch COVID-19.
Người dân từ bên ngoài hiện không thể đi vào thành phố.
Trong khi đó, chỉ những cư dân Quảng Châu có lý do đặc biệt mới được phép rời khỏi đây.
Với điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Các trường học tại Quảng Châu đã chuyển sang học trực tuyến từ tuần trước.
Trong khi đó, một trung tâm triển lãm lớn đã được chuyển đổi thành bệnh viện giã chiến.
Phục vụ cách ly và chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Mức độ phong tỏa hiện nay là điều Quảng Châu chưa từng đối mặt từ khi dịch bệnh bùng phát.
Toàn bộ 11 quận của thành phố Quảng Châu đã bắt đầu đợt xét nghiệm diện rộng từ tuần trước.
Qua đó phát hiện 23 ca dương tính với virus sars cov hai.
Trong ngày 11 tháng 4, Quảng Châu ghi nhận thêm 27 ca mắc covid mười chín nhưng không có ca tử vong.
Trong khi đó, Thượng Hải đã bước vào tuần lễ phong tỏa thứ ba.
Trong ngày 11 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận 26.087 ca mắc COVID-19, nhưng chỉ 914 trường hợp có triệu chứng.
China Daily thừa nhận các biện pháp phòng chống dịch bệnh tại Thượng Hải không hoàn hảo.
Tuy vậy, nhà chức trách Thượng Hải khẳng định vẫn đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm thường nhật cho người dân.
Trung Quốc đang trải qua đợt bùng phát dịch bệnh tồi tệ nhất từ khi COVID-19 xuất hiện.
Đến nay, Trung Quốc tiếp tục theo đuổi các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt theo chính sách Zero COVID-19.